Và 3 năm thực hiện kết luận số 120 của Bộ Chính trị khóa 11 về tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Nhận thức về dân chủ và thực hành dân chủ của cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, người đứng đầu cơ quan, đơn vị, đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và nhân dân có nhiều chuyển biến.
Phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra được cụ thể hóa trên nhiều lĩnh vực ở cơ sở.
Đặc biệt, công tác cải cách hành chính, thủ tục hành chính đã cho thấy mối quan hệ giữa cơ quan công quyền và người dân ngày càng có sự cởi mở, công khai, minh bạch, góp phần tích cực vào việc xây dựng chính quyền liêm chính, kiến tạo, phục vụ nhân dân.
Báo cáo của Ban Dân vận Trung ương, Ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện dân chủ cơ sở cho thấy, sau 3 năm thực hiện kết luận 120 của.
Bộ Chính trị khóa 11 về tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Thực hiện quy chế dân chủ ở từng loại hình cơ sở có nhiều tiến bộ, đi vào chiều sâu.
Phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra được cụ thể hóa trên nhiều lĩnh vực ở cơ sở.
Cơ chế đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ tiếp tục được thực hiện đồng bộ, cụ thể hơn và đạt hiệu quả.
Đặc biệt thực hiện quy chế cơ sở ở cấp phường.
Kết quả sau 3 năm thực hiện quy chế dân chủ cơ sở theo kết luận 120, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đặc biệt quan tâm đến mối quan hệ giữa người dân và cơ quan công quyền.
Đặc biệt là những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân. Và Phó Thủ tướng đặt vấn đề trong cách thức tiến tới chính quyền cởi mở.
Nhân dân thì quan tâm cái gì?
Thứ nhất là nhân dân quan tâm vào cái tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước, tình hình phát triển liên quan đến.
Địa bàn mình cũng phải đánh giá 3 năm vừa qua và cái đấy là thứ nhất là đấy là nhờ có sự đóng góp của nhân dân, nhưng mà cái chính thứ hai là cái đấy qua đấy để củng cố cái lòng tin của nhân dân.
Và cái thứ ba là nhờ phát triển thế thì cũng tạo thêm cái điều kiện để thực hiện tốt hơn cái dân chủ cơ sở.
Cái thứ hai mà nhân dân quan tâm ấy, là nhân dân rất quan tâm đến câu chuyện xây dựng Đảng, và đây mình nói dùng từ thế nào đấy nhưng nói thẳng ra là chống tham nhũng.
Không chỉ các cái vụ án lớn đâu.
Mà còn các cái nhũng nhiễu của cán bộ chính quyền các cấp. Nhân dân người ta đặc biệt rất quan tâm.
Trên thế giới dù là Mỹ hay đâu thế nào, nhưng mà nói chung cái xu thế là tất cả các chính quyền là phải cởi mở hơn với dân.
Dân người ta đòi hỏi nhiều hơn ở chính quyền là phải công khai, minh bạch.
Trong 3 năm qua, việc thực hiện quy chế dân chủ đã được các cấp ủy Đảng gắn với việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị tại địa phương, cơ quan, đơn vị và thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Các chỉ thị, nghị quyết về công tác dân vận, tất cả đều được cụ thể hóa.
Nhiều địa phương, cơ quan đơn vị đã có những cách làm hay và sáng tạo, đem đến những kết quả to lớn trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt, kết quả tại nhiều địa phương, cơ quan, đơn vị cho thấy nhận thức về dân chủ và thể hiện ngày một rõ hơn về chính quyền do dân, vì dân.
Trong cái thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở là phải làm sao.
Gần dân, sát dân, lắng nghe ý kiến của nhân dân, giải quyết đúng tâm tư, nguyện vọng của người dân, nhất là ở cơ sở.
Đối với Đồng Tháp mà thực hiện quy chế dân chủ cơ sở là chúng tôi có rất là nhiều cái mô hình để cái người nông dân có những cái không gian để họ tập hợp lên.
Dân chủ là dân làm chủ, làm sao để truyền tải một cái thông điệp rằng đúng nghĩa là bà con làm chủ.
Mọi việc từ trong cuộc sống.
Hàng ngày, cho đến chuyện sản xuất kinh doanh, cho đến đóng góp xây dựng đảng chính quyền.
Thông qua cái việc nâng lên và nhận thức thì cái việc thực hành dân chủ đã mang lại rất nhiều kết quả.
Chúng ta đã tạo được sự đồng thuận của nhân dân, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Thì tôi thấy một cái được rất lớn, đó là sự gắn kết giữa Đảng với nhân dân ngày càng được bền chặt.
Cụ thể nhất trong kết quả thực hiện quy chế dân chủ cơ sở.
Chính là chúng ta đang dần tiến đến một nền hành chính hiện đại, minh bạch.
Nhất là công tác cải cách hành chính, thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông, góp phần giảm bớt phiền hà, tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân.
Ý thức trách nhiệm, tinh thần, thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ công chức ở cơ sở có nhiều chuyển biến.
Nhiều địa phương có cách làm hay.
Đồng Tháp thực hiện tốt trách nhiệm giải trình với người dân.
Đà Nẵng làm tốt ba hơn.
Hà Nội đẩy mạnh thực hiện.
Dân chủ, đặc biệt trong cải cách hành chính, trọng tâm là thủ tục hành chính với mục tiêu lấy phục vụ là tiêu chí chủ đạo trong thực hiện thủ tục hành chính với doanh nghiệp và công dân.
Hà Nội hiện tại cũng đã đưa dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 tại hầu hết bộ phận một cửa của 30 quận huyện.
Nhiều quận huyện đã bước đầu thực hiện dịch vụ công mức độ 4.
Ứng dụng dịch vụ công trực tuyến mức 3, 4 hiện nay đã mang lại những hiệu quả và lợi ích thiết thực không chỉ cho cán bộ nhà nước.
Mà còn mang lại hiệu quả cho các tổ.
Chức cá nhân, tăng cái tính công khai minh bạch cho người dân khi đến thực hiện thủ tục hành chính.
Người dân không cảm nhận được, không còn cảm nhận đây là cơ quan công quyền nữa, không còn cái sự hách dịch nhũng nhiễu nữa mà họ sẽ cảm thấy một chính quyền thân thiện và cởi mở.
Qua thời gian thực hiện thì tôi nhận thấy rằng là cái dịch vụ công mức độ 3 rất là quan trọng và rất cần trong cái việc cải cách hành chính.
Đối với cơ quan nhà nước thì nó sẽ giúp cho cán bộ ngày càng phải hoàn thiện mình hơn.
Đối với người dân thì khi thực hiện.
Mức độ 3 thì người dân rất là thuận lợi.
Thuận lợi ở chỗ gì? Một là không phải đi lại.
Hai là người dân rất là các cái thủ tục được thể hiện công khai minh bạch từ thủ tục hành chính đến thời gian giải quyết, đến kinh phí, đến tức là phí và lệ phí.
Dịch vụ công trực tuyến thực sự là dấu ấn quyết tâm lớn mà chính phủ, bộ, ngành và các địa phương hướng đến mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử.
Cải cách thủ tục hành chính không chỉ đem lại lợi ích thiết thực cho người dân mà còn góp phần tạo niềm tin, sự tin tưởng của người dân.
Đối với các cơ quan công quyền.

Mức 3 và cán bộ phải thực hiện điều đó. Cho nên là cái việc mà gây khó khăn sách nhiễu nó không còn nữa, mà rất là công khai minh bạch. Đánh giá cán bộ nó có rất nhiều kênh, có thể là qua sổ góp ý, hòm thư góp ý. Bây giờ cổng thông tin điện tử cũng đã quy định, đã niêm yết rất rõ về cái đóng góp ý kiến qua hòm thư điện tử đấy.
Hoặc là đánh giá bằng phiếu đánh giá hài lòng.
Và trong đấy có một cái tại quận Bắc Từ Liêm được bố trí thêm máy đánh giá hài lòng.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, việc thực hiện quy chế dân chủ tại nhiều địa phương, cơ quan, đơn vị vẫn còn yếu và mang tính hình thức.
Vai trò lãnh đạo của cấp ủy, đặc biệt là người đứng đầu.
Phải quan tâm thường xuyên đến cái việc tổ chức thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Để từ đó người dân có điều kiện tham gia góp ý và được chính quyền các cấp công khai về các cái hoạt động.
Để dân từ đó mới biết và tham gia bàn bạc và cùng thực hiện.
Câu chuyện hình thức ở một số nơi thì trước hết tôi cho rằng là cũng có nơi này nơi khác.
Cái nhận thức về thực hành dân chủ của chúng ta cũng chưa được tốt.
Thứ hai nữa là.
Các cái quy định của chúng ta để mà cụ thể hóa cái quan điểm của Đảng, Nhà nước về việc thực hành dân chủ ở các loại hình.
Như ở xã phường, ở cơ quan, ở doanh nghiệp.
Nó có những cái việc chúng ta cũng chưa thật sự là phù hợp.
Và cái việc thực hành của nó cũng còn có những cái bất cập.
Cho nên là cái tính hình thức trong việc thực hiện dân chủ cũng còn.
Và tôi mong rằng là trong thời gian tới.
Chúng ta phải hoàn thiện các cái quy định.
Đặc biệt là làm sao đưa cái việc thực hành dân chủ.
Nó trở thành một cái tiêu chí, một trách nhiệm bắt buộc của đội ngũ cán bộ, nhất là người đứng đầu.
Việc thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở đã phát huy vai trò tiềm năng, sức sáng tạo của nhân dân.
Động viên các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia các cuộc vận động.
Các phong trào thi đua yêu nước, dân chủ trong Đảng.
Trong quản lý, điều hành của bộ máy nhà nước các cấp không ngừng được phát huy.
Góp phần hoàn thành các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Để phát huy dân chủ cơ sở được mở rộng, hiệu quả.
Thì nhiệm vụ thời gian tới, các tỉnh, thành phố sẽ tiếp tục mở rộng thực hiện quy chế dân chủ.
Tại các khu vực ngoài công lập, các doanh nghiệp chưa có tổ chức đảng, góp phần ổn định tình hình cơ sở.
Đến đây, thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần này cũng đã hết.
Trước khi kết thúc chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi một số tin tức hữu ích.
Trong lĩnh vực lao động xã hội. Xin chào và hẹn gặp lại.
Từ ngày 1 tháng 8, thông tư số 07/2018 do Bộ Nội vụ ban hành về quy định bổ nhiệm và xếp lương giáo viên dự bị đại học sẽ có hiệu lực.
Thông tư này áp dụng với viên chức là giáo viên đang làm công tác giảng dạy.
Tại các trường dự bị đại học công lập thuộc hệ thống giáo dục quốc dân.
Từ ngày 15 tháng 8, thông tư số 08 2018 tt BNV.
Sẽ có hiệu lực và hướng dẫn cụ thể việc thực hiện điều chỉnh mức trợ cấp hàng tháng.
Với cán bộ xã đã nghỉ việc theo các quyết định liên quan trong các năm 1975 và 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Từ ngày 27 tháng 8, người có công sẽ được tăng trợ cấp theo Nghị định số 99/2018 của Chính phủ.
Theo nghị định, mức chuẩn để xác định trợ cấp, phụ cấp ưu đãi cho người có công với cách mạng.
Ngày 1 tháng 7 năm 2018 là 1.515.000 đồng, mức cũ là 1.417.000 đồng. Nghị quyết số 04.
từ ngày hai mươi bảy tháng tám người có công sẽ được tăng trợ cấp theo nghị định số chín trăm chín mươi hai nghìn mười tám của chính phủ
Quy định về việc ban hành nội dung, mức chi đặc thù thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo nghị quyết công chức viên chức chuyên trách về công nghệ thông tin tại Hà Nội.
Sẽ được hỗ trợ 2.780.000 đồng một người một tháng nếu có trình độ đại học trở lên.
hoặc hai tám mươi năm đồng một người một tháng nếu có trình độ cao đẳng hoặc trung cấp